Ngày 23 tháng 11 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp triển khai các nhiệm vụ ứng phó với cơn bão số 9 sắp đổ bộ vào Nam Trung Bộ.
Rạng sáng ngày hôm nay, 23 tháng 11, bão số 9 đã chuyển hướng di chuyển xuống phía nam theo hướng Tây Tây Nam. Càng vào gần bờ, bão sẽ di chuyển chậm xuống 15 km một giờ.
Do di chuyển chậm nên vùng tâm bão ở huyện đảo Phú Quý có gió giật cấp 12, cấp 13 đến tối mai 24 tháng 11 và rạng sáng ngày 25 tháng 11.
Dự báo bão số 9 sẽ trực tiếp đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Bình Thuận đến Bà Rịa Vũng Tàu. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão là cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Tính đến 9 giờ sáng nay, vẫn còn 3.855 tàu thuyền với 23.509 người vẫn còn hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của bão.
Tại hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận còn 320 lồng bè nuôi trồng thủy sản với 789 lao động vẫn chưa về nơi tránh trú bão an toàn.
tổng cục thủy sản đề nghị các đồng chí có ngay phương án
Còn 3.855 tàu thuyền với 23.000 ngư dân. Thì tôi đề nghị là các đồng chí Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn sẵn sàng các phương tiện để cứu hộ cho các ngư dân ở trên biển. Về việc cấm biển thì chúng ta hiện nay những cái khu vực mà nó bị ảnh hưởng nặng nề, trung tâm của cái vùng khu vực bão đổ bộ đó là Bình Thuận, đó là Bà Rịa Vũng Tàu, đúng không? Và khu vực biên nữa là thành phố Hồ Chí Minh, Cần Giờ của thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cái việc này là chúng ta sẽ nhắc nhở các địa phương để cho nó phù hợp với tình hình thực tế để địa phương có thể là cấm biển.
Bên cạnh đó, bão số 9 đổ bộ sẽ kèm theo lượng mưa lớn từ 300 đến 500 mm.
Các hồ chứa phải theo dõi sát sao thông tin và có hướng chỉ đạo kịp thời.
Đối với các tuyến đê kè sung yếu ở các khu vực Bình Thuận, Liên Hương.
Các địa phương cần rà soát, gia cố hệ thống đê kè, nhất là hệ thống đê kè biển.
Ngoài ra, các khu vực ngập trũng, sát ven biển, các địa phương phải kiểm tra và thực hiện di dân trước 12 h ngày 24 tháng 11.